Ngày hội văn hóa các dân tộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã khai mạc với các hoạt động văn hóa ẩm thực độc đáo.
Trong khuôn khổ lễ hội có nhiều hoạt động văn hóa cộng đồng đường phố, các hoạt động thể thao dân tộc và trò chơi dân gian.
Ngày hội văn hóa các dân tộc huyện Mộc Châu được tổ chức hàng năm đúng dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đây đã trở thành nét văn hóa đặc sắc của nhân dân các dân tộc huyện Mộc Châu nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Đến với ngày hội, du khách được hòa mình vào các hoạt động văn hóa ẩm thực độc đáo như cuộc thi giã bánh dày, hoạt động văn hóa cộng đồng đường phố, thi trại văn hóa và hội thi ẩm thực các dân tộc.
Bên cạnh đó là các hoạt động sôi nổi hấp dẫn như thể thao dân tộc, trò chơi dân gian, mua sắm các sản phẩm thổ cẩm truyền thống tại chợ thổ cẩm, tham quan khu triển lãm ảnh đẹp Mộc Châu và giới thiệu các sản phẩm nông nghiệp đặc trưng của huyện Mộc Châu.
Ngày hội được bắt đầu từ ngày 31 tháng 8 và kéo dài đến hết ngày 2 tháng 9.